Cuộc xung đột tại Ukraine đã bước sang ngày thứ 26.
Trên cơ sở đồng thuận giữa Nga và Ukraine, bảy hành lang nhân đạo tiếp tục được mở.
Để sơ tán dân thường ra khỏi thành phố Mariupol tại Ukraine.
Tại Veselo Vonesenka, cửa khẩu thuộc tỉnh Rostov của Nga.
Nơi cách thành phố Mariupol 57 km, hàng đoàn xe chở người dân sơ tán đi qua cửa khẩu này.
Trong khi hàng chục chiếc xe buýt khác cũng đang chờ sẵn để qua biên giới đón người dân.
Từ cửa khẩu, người sơ tán sẽ được đưa về trung tâm hỗ trợ ban đầu cho người dân sơ tán từ Mariupol.
Với khả năng tiếp nhận cùng lúc từ 2.500 đến 3.000 người.
Tại đây mọi người sẽ được ghi danh, bố trí chỗ ở tạm thời và hỗ trợ các dịch vụ cần thiết.
Sau đó người sơ tán sẽ được phân loại và đưa đến các trung tâm lánh nạn ở trung tâm thành phố.
Hoặc rời về nhà người thân ở Nga.
Phó Thủ tướng Ukraine cho biết với 4 trong số 7 hành lang nhân đạo đang hoạt động theo kế hoạch.
Có tổng cộng 7.295 người đã được sơ tán trong ngày 20 tháng 3.
Trong số đó, gần 4.000 người đã được sơ tán từ thành phố Mariupol tới thành phố Zaporizhzhia.